Đây cũng là bài học về cách giải quyết bức xúc sao cho tuân thủ pháp luật, bảo đảm chính cuộc sống bình yên của mình, gìn giữ cho được tình làng, nghĩa xóm, truyền thống quê hương, bảo đảm trật tự an ninh của cộng đồng.
Câu trả lời cho những chuyện đã qua không bao giờ là thừa, bởi ngày mai luôn bắt đầu từ ngày hôm nay, bởi sự yên bình luôn là nguồn dưỡng khí quan trọng để duy trì sự phát triển.
Còn báo Thanh Niên lấy dẫn chứng nhiều vụ việc, trong đó có vụ việc xảy ra ở xã Đồng Tâm.
Khi xảy ra căng thẳng giữa người dân và chính quyền, việc người đứng đầu cơ sở trực tiếp đối thoại với dân là một giải pháp hiệu quả và bền vững.
Vấn đề là đừng ngại đối thoại với dân.
Tới đây, Thanh tra Chính phủ sẽ theo dõi, cập nhật thông tin về việc thành phố Hà Nội thanh tra toàn diện đất đai ở Đồng Tâm, Mỹ Đức.
Có liên quan tới việc khiếu nại, tố cáo của người dân để bảo đảm cuộc thanh tra diễn ra đúng quy định pháp luật, chính xác, triệt để.
Thông tin trong bài.
Thanh tra việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất quốc phòng đăng trên báo Tuổi Trẻ. Kính chào.
đất quốc phòng đăng trên báo tuổi trẻ
Những góc nhìn về vụ việc này qua lăng kính của báo chí thì chúng tôi đã mời tới trường quay nhà báo tiến sĩ Nguyễn Tri Thức là trưởng ban hồ sơ sự kiện tạp chí Cộng sản.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian đến tham dự chương trình.
Vâng, ngay bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu cuộc trò chuyện.
Ông nhìn nhận như thế nào về vụ việc Đồng Tâm được phản ánh qua lăng kính của báo chí trong suốt một tuần qua?
Phải nói là cái vụ Đồng Tâm thì thu hút sự chú ý của rất là đông người dân.
Trong đó báo chí là đã vào cuộc rất là sớm và tương đối kịp thời.
Tất nhiên là sau có những cái trục trặc ban đầu nhất định thì vụ việc này tương đối là có thể gọi là nhạy cảm một chút.
Và nó gây cái sự chú ý rất lớn của người dân, thậm chí cả nước ngoài.
Sau đó báo chí đưa tin rất là đa chiều, khách quan và có những cái báo tường thuật trực tiếp từ tại Đồng Tâm.
Và có thêm những góc nhìn rất là đa chiều và góc nhìn từ những cái thực tế, thực tiễn của vụ việc.
Và rất là gần dân, sát dân và nói.
Những cái tiếng nói của dân một cách chính thống.
Những cái điều đó là góp ích rất là nhiều cho những cái việc tác động đến cái việc các cơ quan quản lý của thành phố.
Đã có những cái ứng xử, những cái sự giải quyết tương đối là kịp thời.
Và cái nút thắt cuối cùng đã được mở khi mà Chủ tịch Nguyễn Đức Chung về đối thoại với dân.
Theo ông thì sự phản ánh khách quan chân thực của báo chí có phải là yếu tố tiên quyết dẫn đến thành công trong công tác thông tin?
Cũng như là góp phần vào thành công khi mà giải quyết vụ việc Đồng Tâm hay không?
Trong thời đại bùng nổ thông tin hiện nay thì báo chí ngoài cái việc là nhanh nhạy, kịp thời thì rất là cần cái câu chuyện là khách quan và trung thực.
Và báo chí thời đại nào cũng vậy, phải khách quan, phải trung thực.
Và đó là cái sự chính thống của cơ quan báo chí.
Đó là cái sức thuyết phục người dân, thuyết phục công chúng, thuyết phục bạn đọc, thuyết phục người nghe, người xem để mà mọi người có thể hiểu được cái bản chất của sự việc.
Và thực tế là rất nhiều vụ việc phản ánh khách quan trung thực trên báo chí đã được các cơ quan chức năng giải quyết một cách rất là kịp thời và gây những hiệu ứng xã hội rất là tốt.
Và chính những cái việc khách quan, kịp thời, trung thực như vậy, đặc biệt trong cái thời đại mà tin tràn lan trên mạng và cái tin thật, tin giả rất là khó kiểm chứng, thì cái việc khách quan và chân thật của báo chí càng quan trọng hơn.
Đó là cơ sở để người dân tin vào báo chí hơn, để giúp các cơ quan quản lý nhà nước, các cơ quan chức năng có thể.
Giải quyết kịp thời và thực tế rất nhiều vụ việc đã làm được ngay, chẳng hạn như mới đây có thể là liên quan đến cái vụ phá rừng chẳng hạn, để làm sân gôn chẳng hạn, hay là vụ sạt lở kịp ở đồng bằng sông Cửu Long chẳng hạn, hoặc là một số những cái vụ việc liên quan đến xử lý cán bộ có những cái tiêu cực, có những cái khuất tất nhất định.
Cũng về câu chuyện chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tuần này trên báo Lao động có bài Ám ảnh sân gôn.
Dẫn lời các chuyên gia, bài báo cho rằng việc xây dựng các sân gôn phải được quản lý chặt chẽ và cân nhắc thận trọng.
Bởi hiện tại, mỗi sân gôn được xây dựng không có hoặc đánh giá tác động môi trường sơ sài, lấy đất nông nghiệp, đất rừng.
Thậm chí nhiều chuyên gia cho rằng phong trào làm sân gôn thực chất chỉ là bình phong của hệ thống dự án biệt thự nghỉ dưỡng cao cấp.
Chỉ khoảng tuần lễ, lần lượt Đồng Tháp rồi An Giang cùng ban bố nóng về sạt lở sau khi liên tiếp hứng chịu nạn sạt lở nghiêm trọng bờ sông Tiền, sông Hậu.
Thế nhưng thực tế còn kinh hoàng hơn khi với hơn 265 điểm sạt lở nghiêm trọng, cả vùng đồng bằng sông Cửu Long trung bình mất hơn 500 hectare đất mỗi năm.
Mỗi năm 500 hectare đất nhào xuống sông.
Sạt lở trái mùa ở đồng bằng sông Cửu Long hay Đồng bằng sông Cửu Long điêu đứng vì sạt lở, đăng trên các báo Tuần Lao động, Thanh niên, Tuổi trẻ.
Cho thấy mức độ nghiêm trọng ảnh hưởng đến đời sống người dân do sụt lún, sạt lở đất.
Thử hỏi liệu người dân các vùng có rừng phòng hộ bị chặt bỏ bừa bãi, có đất rừng, đất nông nghiệp bị biến thành các sân gôn.
Thưa ông, về loạt bài điều tra tan tác rừng ở Phú Yên được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ thì ông có suy nghĩ gì?
Cái câu chuyện phá rừng để làm những cái mục đích khác, ví dụ như là du lịch.
Ví dụ như là sân golf.
Thì không phải chỉ diễn ra ở Phú Yên, Phú Yên là cái trường hợp mới nhất.
Thực tế cái việc phá rừng diễn ra dai dẳng suốt nhiều năm qua và cái việc phòng chống thì luôn luôn gặp những khó khăn từ rất là nhiều phía khác nhau.
Báo chí đã vào cuộc rất là nhiều trong những cái vụ việc liên quan đến phá rừng, thậm chí là phanh phui những cái vụ phá rừng đặc dụng từ rất lâu rồi.
Cái câu chuyện phá rừng ở vụ Phú Yên thì thêm một lần nữa gióng lên những cái hồi chuông báo động.
Về cái câu chuyện là công tác quản lý rừng và cái công tác chuyển đổi mục đích quản lý đất đai.
Và sang những cái chức năng, những cái mục đích sử dụng khác nhau, trong đó có mục đích kinh tế.
Cái việc cân đối giữa cái lợi ích kinh tế và lợi ích của bảo vệ môi trường, lợi ích của phòng hộ thì rất là cần thiết và cần phải được bàn bạc một cách kỹ lưỡng.
Và tôi nghĩ báo chí làm những cái công việc này rất là hiệu quả và thực tế thì không phải chỉ vụ Phú Yên.
Tôi tin là vụ ở Phú Yên chắc chắn là sẽ đánh động và sẽ được giải quyết.
Vâng, ở Phú Yên thì người ta muốn phá rừng phòng hộ để có thể kịp thời thi hoa hậu.
Còn trong bài Ám ảnh sân gôn trên báo Lao động thì nhiều chuyên gia cho rằng phong trào làm sân gôn thực chất chỉ là bình phong của hệ thống dự án biệt thự hay là nghỉ dưỡng cao cấp.
Vậy ông đánh giá sao?
Sân gôn thì phát triển rất là nóng ở nhiều địa phương.
Thực tế đó là một nhu cầu có thật vì Việt Nam hội nhập.
Rất là nhiều bản thân cái đối tượng đối tác nước ngoài đến để họ có nhu cầu thực sự.
Và người Việt Nam cũng có nhu cầu thực sự.
Và golf là một cái môn thể thao rất là lành mạnh và rèn luyện sức khỏe rất là tốt.
Bản thân cái sân golf thì không có vấn đề gì.
Nhưng vấn đề là chúng ta biết được cái câu chuyện có núp bóng hay không.
Và những cái đó thì là những cái ý kiến hồ nghi và những có cơ sở chứ không phải là không có cơ sở.
Trong khi đó thì trên nhiều tờ báo chỉ trong khoảng một tuần lễ thì lần lượt Đồng Tháp rồi An Giang cùng ban bố nóng.
Về sạt lở bờ sông sau khi mà liên tiếp hứng chịu nạn sạt lở nghiêm trọng bờ sông Tiền và sông Hậu.
Điều được xem là đáng lo khi mà vào thời điểm này và những năm trước thì không diễn ra sạt lở.
Nguyên nhân thì vẫn đang được các cơ quan chức năng tìm hiểu.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều chuyên gia thì một trong những nguyên nhân chính đó chính là do tác động của con người.
Vậy ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào?
Thực tế thì đồng bằng sông Cửu Long thì mấy năm nay chịu rất là nhiều những cái sự cố liên quan đến môi trường, liên quan đến thiên nhiên.
Trước đây là hạn hán, xâm nhập mặn và bây giờ thì sạt lở.
Mọi nguyên nhân theo tôi nghĩ là đều có yếu tố con người.
Chúng ta làm gì tác động đến thiên nhiên thì thiên nhiên sẽ quay trở lại tác động rất là xấu đến chúng ta.
Tôi có xem những cái clip là hơn một chục ngôi nhà cùng sạt lở, cùng rơi.
Tôi có đọc rất là nhiều những cái bài báo xung quanh cái tình trạng này.
Và đúng là mọi việc vẫn đang trong cái quá trình mà xử lý.
Và biện pháp bây giờ chỉ là di rời dân.
Là hỗ trợ những gia đình khó khăn để mà chuyển cái ổn định cái cuộc sống của bà con tạm thời.
Câu chuyện mà sạt lở do con người thì tôi nghĩ là không chỉ ở đồng bằng sông Cửu Long.
Và không nghĩ không chỉ ở Việt Nam.
Tại vì sông Mekong thì là hạ nguồn của ở trôi chảy vào Việt Nam thì là hạ nguồn.
Cho nên nó rất nhiều tác động từ nhiều phía khác.
Trong đó cũng không loại trừ là những cái nguyên nhân do chính người dân ở đó gây nên.
Ví dụ như miền Bắc chẳng hạn thì có thể là những câu chuyện mà hút cát.
Ví dụ là những câu chuyện là.
Kè bờ chắn sóng hay là nắn dòng chảy.
Rất là nhiều những cái yếu tố tác động và do con người.
Cái điều này thì có thể dễ lý giải.
Liệu có bao giờ mà chúng ta phá rừng phòng hộ ở Phú Yên?
Rồi chuyển đổi mục đích sử dụng đất để xây sân gôn.
Thì chính những người dân địa phương tại đó sẽ là những người gánh chịu hậu quả của thiên nhiên.
Thực ra mỗi dự án thì đều có những cái đánh giá tác động nhất định.
Và những cái phạm vi ảnh hưởng nó khác nhau.
Nếu mà làm kỹ thì tôi làm khoa học.
Làm chính xác, làm kịp thời, làm đầy đủ.
Thì tôi nghĩ là không có vấn đề gì.
Tuy nhiên đã là rừng phòng hộ.
Thì nó có chức năng, nó có mục đích, nó có nhiệm vụ của nó.
Và nó tốt như thế nào thì người ta mới gọi là phòng hộ.
Và cái việc phá chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến người dân.
Còn hậu quả nếu mà xảy ra.
Trước hết là người dân phải hứng chịu.
Vì trong vùng dự án như vậy.
Trong vùng bị tác động trực tiếp.
Đầu tiên nhất sẽ là người dân.
Và nếu các dự án chuyển đổi mục đích sử dụng.
Không cân nhắc kỹ mọi yếu tố tác động đến môi trường.
Đến đời sống của người dân.
Đến sinh kế của bà con.
Thì sẽ chịu nhiều cái tác động.
Nhiều cái tiếng không tốt đối với người dân.
Và có thể người dân sẽ phản ứng rất là thậm chí.
Phản ứng quyết liệt.
Ngay cái vụ Formosa chúng ta biết là rất dai dẳng.
Rất là hậu quả rất là nghiêm trọng.
Và đã được xử lý kịp thời.
Và việc này báo chí tôi nghĩ cũng có công.
Rất lớn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn.
Với các góc nhìn khác nhau thì báo chí tuần qua đã phần nào giúp người đọc tiếp cận được nhiều thông tin, nhiều quan điểm về các vấn đề trong cuộc sống.
Và để kết thúc chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn đến với những phát ngôn ấn tượng trên các báo trong tuần qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trong buổi tiếp xúc cử tri đã khẳng định.
Bài học lấy dân làm gốc muôn thuở vẫn có giá trị, đây là nguyên tắc căn bản trong chủ trương đường lối của Đảng và nhà nước ta.
Tại buổi kiểm tra công tác khắc phục vi phạm môi trường và tiến độ cải thiện các công trình tại Formosa Hà Tĩnh, Bộ trưởng Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà phát biểu.
Môi trường Đài Loan như thế nào thì Formosa cần quan tâm đến môi trường của Việt Nam như thế.
Cần xây dựng hệ thống kết nối để người dân tham gia giám sát hoạt động xả thải.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đề nghị các doanh nghiệp phải bàn ngay, tìm biện pháp ngay để giải cứu ngành chăn nuôi lợn.
Cứu hỏa phải làm ngay, chứ để 2 tuần nữa thì lửa cháy hết rồi.
Ông Lê Văn Thứng, Chủ tịch Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Phú Yên.
Theo tôi, việc bỏ rừng phòng hộ ngay xã An Phú, thành phố Tuy Hòa để làm các dự án không ảnh hưởng gì tới chức năng phòng hộ.
Bởi vì người ta sẽ trồng lại, chắc chắn cũng sẽ phải trồng lại hết.
Vì thực chất ra, mình có một khu nghỉ hay có một tòa nhà thì nó là những điểm nhấn trong cái rừng đó thôi.